Cần ngăn chặn mạnh, dứt khoát hơn, không để xảy ra tình trạng trong đánh ra, ngoài đánh vào.
Đây là nhận định của các thành viên Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tại cuộc họp vào sáng nay dưới sự chủ trì của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, trưởng ban chỉ đạo.
Ban chỉ đạo yêu cầu các cơ quan đơn vị ra soát, thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng.
Về các đối tượng cách ly y tế bắt buộc khi vào Việt Nam.
Ban chỉ đạo đề nghị tiến hành đo thân nhiệt, phân luồng người nhập cảnh ngay khi xuống sân bay.
Đối với người nước ngoài, điều chỉnh lại quy trình tiếp nhận.
Đối với công dân Việt Nam từ vùng có dịch về nước, cần nhanh chóng giải phóng người dân tập trung.
Ở sân bay để sớm đưa về khu cách ly tập trung theo quy định.
Ở trong nước phải tiến hành đồng bộ các biện pháp đẩy mạnh sàng lọc, phát hiện.
Tổ chức cách ly, điều trị, dập dịch tại chỗ, phát động toàn dân tham gia phòng chống dịch.
Phát hiện kịp thời các trường hợp nghi ngờ.